Xuất tinh sớm là nỗi ám ảnh của nam giới.
Hiện tượng xuất tinh sớm gây nhiều trở ngại trong sinh hoạt tình dục.
Làm ảnh hưởng đến tâm lý và hạnh phúc của nhiều gia đình.
Bài viết dưới đây của thạc sĩ bác sĩ nội chú Thiều Sĩ Sắc.
Khoa Nam học, Bệnh viện Việt Đức, thành viên Hội Y học tình dục quốc tế.
Giúp bạn đọc hiểu về xuất tinh sớm và cách hạn chế tình trạng này.
Xuất tinh sớm là một tình trạng tự chẩn đoán.
Thường người bệnh đi khám vì cho rằng tôi bị xuất tinh sớm.
Tuy nhiên, tỷ lệ nam giới bị xuất tinh sớm.
Theo các thống kê lên tới 20 30% ở hầu hết các quốc gia.
Nhưng số lượng người đi gặp bác sĩ thực tế thấp hơn con số đó rất nhiều.
Xuất tinh sớm được báo cáo trong y văn lần đầu năm 1800.
Nhưng tới những năm 1970 mới được Master và Johnson định nghĩa lần đầu tiên.
Đó là việc một người đàn ông không thể trì hoãn xuất tinh đủ lâu.
Để bạn tình của anh ta đạt cực khoái trong 50%.
Sau đó thì có rất nhiều định nghĩa khác nhau.
Thậm chí mỗi tổ chức lớn đều bổ sung các định nghĩa của mình sau mỗi vài năm.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO năm 1994.
Xuất tinh sớm là tình trạng bệnh nhân không có khả năng trì hoãn xuất tinh đủ để tận hưởng cuộc tình.
Được biểu hiện bằng việc xuất tinh sớm hoặc rất sớm sau khi bắt đầu giao hợp.
Hoặc xuất tinh trong trường hợp không đủ cương cứng để có thể giao hợp.
Hiệp hội Tâm thần Mỹ năm 2009.
Sửa đổi vào năm 2013. Xuất tinh sớm được đặc trưng bởi ba yếu tố đi cùng nhau.
Và khi cả ba yếu tố này đi cùng nhau thì mới thỏa mãn gọi là bệnh xuất tinh sớm.
Xuất tinh sớm là kiểu xuất tinh trong vòng khoảng 1 phút.
Sau khi thâm nhập vào âm đạo mà không có khả năng kiểm soát sự xuất tinh.
Thời gian kéo dài ít nhất 6 tháng và xảy ra trong khoảng 75 đến 100% các lần hoạt động tình dục.
Quá trình gây ra tình trạng đau buồn nghiêm trọng cho người bệnh.
Hiệp hội Khoa học châu Âu.
Người bệnh xuất tinh sớm là không có khả năng kiểm soát xuất tinh.
Trong một khoảng thời gian đủ dài trước khi thỏa mãn.
Hội Niệu khoa Hoa Kỳ.
Xuất tinh sớm là tình trạng xuất tinh xảy ra sớm hơn mong muốn.
Và gây đau khổ cho một hoặc cả hai bạn tình.
Hiệp hội Y học tình dục quốc tế năm 2014 đã định nghĩa xuất tinh sớm.
Bao gồm ba yếu tố đi cùng nhau.
Yếu tố thứ nhất, xuất tinh luôn luôn hoặc gần như luôn xảy ra trước hoặc trong khoảng một phút.
Sau khi thâm nhập vào âm đạo.
Yếu tố thứ hai, không có khả năng trì hoãn xuất tinh trên tất cả.
Hoặc gần như tất cả các lần quan hệ tình dục.
Yếu tố thứ ba, có các hậu quả cá nhân tiêu cực.
Chẳng hạn như đau khổ, phiền muộn, thất vọng và hoặc tránh tiếp cận tình dục.
Xuất tinh sớm được chia làm 4 loại: xuất tinh sớm nguyên phát, xuất tinh sớm thứ phát.
Xuất tinh sớm thay đổi và xuất tinh sớm chủ quan.
Xuất tinh sớm nguyên phát bắt đầu từ những lần quan hệ tình dục đầu tiên.
Xuất tinh sớm nguyên phát có một số đặc trưng như.
Cương cứng sớm, trạng thái hưng phấn cao.
Thường liên quan đến tiền sử gia đình và thời gian quan hệ chỉ trong khoảng một phút.
Xuất tinh sớm thứ phát thường gặp ở những người đã có gia đình.
Trước đó có thời gian quan hệ tình dục bình thường trên 5 phút.
Nhưng hiện tại giảm đáng kể, thường là dưới 3 phút.
Đến năm 2009, hai nhà khoa học Weidinger và Schwinger.
Đã mô tả thêm hai biến thể của xuất tinh sớm là thay đổi và chủ quan.
Tình trạng xuất tinh không cố định.
Hay người ta còn gọi là xuất tinh sớm hoàn cảnh.
Lúc bình thường trên 5 phút nhưng có lúc nhanh dưới 3 phút.
Xuất tinh sớm chủ quan là thời gian quan hệ hoàn toàn bình thường trên 5 phút.
Nhưng người bệnh vẫn không thấy hài lòng hoặc chưa thỏa mãn được bạn tình.
Vậy xuất tinh sớm có nguyên nhân do đâu? Tại sao bạn bị xuất tinh sớm?
Trong y học, điều trị theo nguyên nhân được xem là điều trị tận gốc.
Chỉ như vậy mới có thể điều trị triệt để, khỏi bệnh hoàn toàn.
Đầu tiên là do quy đầu quá nhạy cảm.
Việc này làm cho ngưỡng kích thích của dương vật thấp.
Ở những người xuất tinh sớm thường có quy đầu rất nhạy cảm.
Thứ hai, không có khả năng hoặc giảm khả năng kiểm soát xuất tinh.
Hay còn gọi là ngưỡng xuất tinh của bệnh nhân thấp.
Thứ ba là rối loạn dẫn truyền serotonin.
Serotonin là chất dẫn truyền thần kinh cực kỳ quan trọng trong quá trình xuất tinh.
Bản thân thuốc Selective Serotonin Reuptake Inhibitor.
Được dịch sang tiếng Việt là thuốc ức chế tái hấp thu serotonin.
Nó được hầu hết các nước chấp thuận là thuốc duy nhất.
Cho tới giờ được cấp phép để điều trị xuất tinh sớm.
Rối loạn dẫn truyền serotonin gây ra chủ yếu xuất tinh sớm nguyên phát.
Và thường có liên quan tới yếu tố di truyền.
Tức là trong gia đình có bố hoặc ông bị xuất tinh sớm.
Thì con cháu đều có thể bị xuất tinh sớm, chiếm khoảng 2 5% nam giới.
Nguyên nhân thứ tư là do tâm lý.
Xuất tinh sớm nguyên phát, chủ yếu nguyên nhân là rối loạn dẫn truyền serotonin.
Nhưng nó chỉ chiếm 2 5% nam giới nói chung.
Trong khi tần suất xuất tinh sớm.
Chiếm khoảng 20 30% nam giới trưởng thành.
Nói cách khác, các loại xuất tinh sớm thứ phát, thay đổi hay chủ quan.
Đều là hậu quả của các vấn đề về tâm lý là chính.
Kết hợp với khả năng kiểm soát xuất tinh kém.
Những người bị xuất tinh sớm thường có tâm lý căng thẳng, lo sợ khi quan hệ tình dục.
Nguyên nhân này thường gặp ở các bạn trẻ do chưa có kinh nghiệm về tình dục.
Ở những lần quan hệ đầu tiên hoặc ở những người lớn tuổi.
Nhưng gặp phải đối tác mới khiến tâm lý hồi hộp hoặc hưng phấn quá cao.
Nếu đã quan hệ tình dục nhiều hơn 10 lần rồi mà số lần quan hệ xuất tinh sớm lớn hơn 50%.
Thì coi như bị xuất tinh sớm và lúc này nguyên nhân sẽ chuyển thành bệnh lý về thần kinh.
Lý do thứ năm là do bệnh lý.
Khi bị mắc một số bệnh như tim mạch, viêm niệu đạo, viêm tiền liệt tuyến.
Chấn thương cột sống, bệnh thận cũng có thể là nguyên nhân dẫn đến tình trạng xuất tinh sớm ở nam giới.
Ngoài ra, những nam giới có thể chất yếu, cơ thể mệt mỏi, ngủ không đủ giấc.
Cũng thường xuyên mắc phải tình trạng xuất tinh sớm.
Vậy hậu quả của xuất tinh sớm là gì?
Với hầu hết nam giới, nó sẽ gây ra cảm giác tự ti, mặc cảm, xấu hổ khi người đàn ông đứng trước phụ nữ.
Không tự tin với bản thân trong công việc và các mối quan hệ xã hội.
Thậm chí là tâm lý sợ phải quan hệ tình dục, trầm cảm.
Điều đó như vòng xoáy bệnh lý, khiến cho tình trạng bệnh ngày càng nặng hơn.
Việc không thường xuyên thỏa mãn được vợ, bạn gái làm ảnh hưởng tới hạnh phúc gia đình và tình yêu đôi lứa.
Điều trị xuất tinh sớm cần tuân thủ theo những nguyên tắc dưới đây.
Làm giảm độ nhạy cảm của quy đầu dương vật hay làm trơ quy đầu, tăng ngưỡng kích thích của quy đầu dương vật.
Tăng khả năng kiểm soát xuất tinh hay nâng cao ngưỡng xuất tinh.
Cải thiện lượng serotonin ở đầu mút các dây thần kinh.
Cải thiện tâm lý hay làm trơ cảm xúc của bản thân. Điều này cũng làm tăng ngưỡng kích thích.
Sử dụng thuốc đúng chỉ định.
Việc lạm dụng các thuốc kéo dài thời gian quan hệ khiến nhờn thuốc, tâm lý phụ thuộc và trông chờ.
Khi dừng thuốc có thể khiến bệnh nặng hơn.
Dù là xuất tinh sớm loại nào thì cũng đều có thể cải thiện tốt nếu tuân thủ các nguyên tắc điều trị.
Dưới đây là một số các thuốc kéo dài thời gian quan hệ hay sử dụng.
Thuốc gây tê tại chỗ, cơ chế hoạt động, giảm nhạy cảm của quy đầu.
Tác dụng phụ, giảm khoái cảm, bạn tình bị tê môi, âm đạo khó chịu khi tiếp xúc với thuốc.
Loại thứ hai là thuốc ức chế tái thu chọn lọc serotonin.
Cơ chế hoạt động, tăng nồng độ serotonin tiếp xúc với tế bào hậu synap.
Tác dụng phụ: buồn nôn, chóng mặt, đau đầu và tiêu chảy.
Loại thứ ba là thuốc tramadol.
Cơ chế hoạt động, tác dụng lên hệ thần kinh trung ương.
Tác dụng phụ, bị nhờn thuốc, nghiện thuốc, buồn nôn, không tỉnh táo.
Hội chứng serotonin.
Nếu dùng cùng với thuốc ức chế tái thu chọn lọc serotonin.
Loại thứ tư là thuốc ức chế phosphodiesterase 5.
Cơ chế hoạt động là giảm sự co thắt của túi tinh và ống dẫn tinh.
Tác dụng phụ là đau đầu, chóng mặt, hạ huyết áp tư thế.
Một số giải pháp đơn giản để ngăn ngừa xuất tinh sớm.
Thứ nhất là bài tập Kegel cho nam giới.
Bài tập này có thể giúp chữa xuất tinh sớm và có tác dụng lâu dài.
Với bài tập này, rèn luyện các cơ kiểm soát xuất tinh.
Nếu muốn xác định vị trí của các cơ chịu trách nhiệm kiểm soát.
Hãy cố gắng đi vệ sinh và dừng lại giữa chừng khi đi tiểu.
Sẽ cảm thấy các cơ giữa cương vật và mông co lại.
Có thể thực hiện bài tập này mọi lúc mọi nơi.
Sau khi xác định được các cơ chịu trách nhiệm xuất tinh.
Có thể tập luyện ít nhất 5 phút mỗi ngày.
Bài tập Kegel thường xuyên có thể chữa khỏi xuất tinh sớm hoàn toàn và vĩnh viễn.
Thứ hai, kỹ thuật dừng và bắt đầu.
Kỹ thuật dừng và bắt đầu cũng có thể rất hiệu quả.
Khi bắt đầu cảm thấy gần đến cao trào.
Hãy cố gắng dừng lại, chờ khoảng 20 giây và tiếp tục.
Có thể làm điều này bất cứ lúc nào trong những tình huống này.
Miễn là nghĩ điều đó là cần thiết.
Nói chuyện với đối tác về kỹ thuật này và giải thích tại sao.
Kỹ thuật này lại tốt và nó có thể cải thiện đời sống tình dục trong tương lai thế nào?
Thứ ba là kỹ thuật thở.
Quan sát kỹ hơn cơ thể mình.
Có thể sẽ nhận thấy rằng thở sâu và nhanh hơn khi sắp đạt cao trào.
Hãy thử một số bài tập sẽ giúp bạn kiểm soát cách thở.
Điều này không chỉ giúp bạn chữa xuất tinh sớm.
Mà còn giúp điềm đạm hơn trong cuộc sống hàng ngày.
Thứ tư là kỹ thuật nén.
Kỹ thuật này rất dễ áp dụng và đã được chứng minh là có hiệu quả.
Cố gắng bóp dương vật khi bạn cảm thấy như bạn sắp xuất tinh.
Có thể cưỡng bức đẩy lùi xung động bằng cách chạm vào.
Chỉ cần đảm bảo rằng không làm điều đó khi ở điểm không thể quay lại.
Thứ năm là thử thủ dâm trước khi quan hệ tình dục.
Có thể mất nhiều thời gian lên đỉnh hơn nếu bạn thủ dâm trước đó.
Điều này cũng có thể giúp bạn kéo dài hơn khi đang vui vẻ với đối tác của mình.
Thứ sáu là thử thay đổi tư thế quan hệ tình dục.
Một số tư thế có thể khiến nam giới lên đỉnh sớm hơn.
Cố gắng chọn những tư thế kéo dài thời gian hơn.
Mỗi người có nhu cầu khác nhau nên hãy lắng nghe cơ thể.